Tiếp tục điều tra các hành vi sai phạm liên quan đến vụ án Nguyễn Minh Hùng, Võ Mạnh Cường.
Cùng đồng phạm buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh xảy ra tại công ty VN Phạc Ma.
Ở thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh, thành phố khác.
Hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Và các cơ quan đơn vị có liên quan trong việc thẩm định, xét duyệt, cấp phép.
Và cho thông quan nhập khẩu đối với các thuốc chữa bệnh.
Mang nhãn mác công ty Helix Canada và nhãn mác công ty Hater 2000 Canada.
Theo quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra, Bộ Công an tiến hành điều tra làm rõ.
Theo quy định của pháp luật.